Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình trước, chúng tôi đã chuyển đến quý vị và các bạn phần đầu bài viết.
Phát triển nền báo chí chuyên nghiệp hiện đại nhân văn của các tác giả Đông Á và Quang Hà.
Chương trình hôm nay xin chuyển đến quý vị và các bạn phần còn lại của bài viết này.
Hiện nay, trong những điều gây bức xúc dư luận, còn có tình trạng nhiều ấn phẩm, nhất là báo điện tử, bị biến tướng tha hóa về nội dung và hình thức.
Thay vì thực hiện đúng chức năng nhiệm vụ được cơ quan có thẩm quyền cấp phép, nội dung trên các ấn phẩm này chủ yếu chạy theo thị hiếu tầm thường.
Dễ dãi của một bộ phận công chúng, với tin bài chủ yếu là tin tức, hình ảnh giật gân, phản cảm.
Nhằm đạt mục tiêu duy nhất là tăng rating, lượt truy cập, tăng lượng phát hành, tăng doanh thu.
Đây là hiện tượng đòi hỏi phải chấn chỉnh kịp thời.
Nếu không được tòa soạn bật đèn xanh cho phép xé rào vì chủ trương biến tờ báo thành nơi tìm kiếm lợi nhuận.
Thì chắc chắn phóng viên không tự biến thành người chuyên lê la trên mạng xã hội, nhặt nhạnh các loại tin tức bên lề.
Săn tìm phát ngôn gây sốc, bám theo giới giải trí showbiz, lùng sục nạn nhân các vụ án.
Để sản xuất những bài viết theo kiểu chộp giật, ăn sổi, tự đánh mất vai trò định hướng thông tin lành mạnh cho xã hội.
Thậm chí chính lối tác nghiệp thiếu trách nhiệm này còn tạo cơ hội để tin giả, tin thiếu kiểm chứng ngang nhiên xuất hiện trên mặt báo.
Có một thực tế là lâu nay tại không ít tòa soạn, thu nhập của phóng viên phụ thuộc vào lượng truy cập của độc giả vào bài viết.
Từ đây dẫn tới tình trạng dù có thể không muốn, một số phóng viên vẫn phải đưa ra loại tin bài.
Chiều theo thị hiếu độc giả với ngôn ngữ bị biến dạng, thiếu chuẩn mực, thậm chí gây phản cảm, đánh mất bản sắc, vị thế cần có của tờ báo.
Vì mục đích câu view, nhiều phóng viên truyền tay nhau cẩm nang đặt tít với các chiêu thức như.
Ăn theo sự kiện và chủ đề hot, kích thích bằng loại từ ngữ nhạy cảm, thuật ngữ mới lạ, cường điệu hóa, tạo ra sự tranh cãi của đám đông.
Đây là một con dao hai lưỡi, vì với lối giật tít phản cảm, trái thuần phong mỹ tục.
Từ sự việc vốn bình thường nhưng bằng giật tít giật gân, gợi tò mò, phóng viên dễ gây hiểu lầm, xúc phạm nhân vật đã đề cập trong bài viết.
Đánh lừa người đọc bằng nội dung không liên quan bài viết.
Hệ quả là nhiều bài báo không chỉ tác động tiêu cực đến sinh hoạt xã hội, làm công chúng hoang mang.
Mà còn khiến nhà báo và tòa soạn báo bị xử phạt theo quy định của pháp luật.
Đưa tin sai, đăng bài viết có nội dung đi ngược thuần phong mỹ tục, kích động dư luận.
Lỏng lẻo trong biên tập, thiếu nhạy cảm về chính trị đã dẫn đến một số lỗi sai ngớ ngẩn xuất hiện trên mặt báo.
Cũng như tình trạng phóng viên ngồi một chỗ sao chép tin bài trở nên phổ biến.
Điều này khiến một số tờ báo ngày càng sa sút chất lượng, xa rời tôn chỉ mục đích hoạt động của báo chí nói riêng.
Không đáp ứng được đòi hỏi của công chúng đối với tờ báo và người làm báo nói chung.
Vì thế, chuyên môn nghiệp vụ và đạo đức nghề nghiệp của người làm báo cần phải được đặt lên hàng đầu.
Ở đây, trách nhiệm trước hết thuộc về các tổng biên tập, người đứng đầu các tòa soạn.
Sau đó là trách nhiệm của đội ngũ biên tập và cá nhân người làm báo.
Do đó, cùng với việc tinh gọn hệ thống báo chí, chất lượng của đội ngũ người làm báo cũng là vấn đề cần phải đặt lên hàng đầu.
Nhằm đáp ứng được đòi hỏi của xã hội trong tình hình mới.
Cần nhìn nhận rằng việc cơ quan chức năng xử phạt báo chí khi phát hiện sai phạm là cần thiết.
Nhưng xét đến cùng.
Biện pháp này mới chỉ là giải quyết phần ngọn của vấn đề.
Vì việc xử phạt chỉ áp dụng khi hành vi sai phạm đã thực hiện.
Và hình thức xử phạt nghiêm khắc đến đâu cũng không thể bù đắp thiệt hại mà sai phạm báo chí đã gây ra.
Để hạn chế và chấm dứt sai phạm trong hoạt động báo chí, không cách nào khác.
Các cơ quan chủ quản, người đứng đầu cơ quan báo chí, biên tập viên và mỗi người làm báo.
Cần có ý thức tự giác về vai trò trách nhiệm.
Nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ, đạo đức người làm báo.
Luật báo chí đã có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
10 quy định đạo đức nghề nghiệp người làm báo đã được Hội Nhà báo Việt Nam ban hành để hội viên thực hiện.
Đó là cơ sở pháp lý và đạo đức thiết thực với mỗi người làm báo.
Xong, mọi quy định chỉ có thể phát huy hiệu quả khi mỗi cá nhân thường xuyên thực hiện nghiêm túc.
Với báo chí cũng vậy.
chỉ bằng việc thực hiện nghiêm túc
Chỉ bằng việc thực hiện nghiêm túc.
Mọi tiêu chí nghề nghiệp và đạo đức.
Mỗi người làm báo mới có thể góp phần vào sự nghiệp phát triển báo chí.

củng cố niềm tin trong cộng đồng thực hiện tốt vai trò đã được đảng nhà nước và nhân dân giao cho

để sắp xếp nâng cao hiệu quả lãnh đạo quản lý phát triển hệ thống báo chí
Nâng cao hiệu quả lãnh đạo, quản lý, phát triển hệ thống báo chí.
Khẳng định vai trò của báo chí với sự phát triển xã hội và con người.

Sau khi quy hoạch được quyết định triển khai, đã có một số ý kiến tiêu cực sai trái của các thế lực thiếu thiện chí.
Mà nổi lên trong số đó là sự kích động chống đối, cổ súy báo chí không nằm trong khuôn khổ pháp luật, cổ vũ tư nhân hóa báo chí.
Có thể nói RFA là địa chỉ truyền thông ở nước ngoài đầu tiên vội vã phản ứng với quy hoạch phát triển và quản lý báo chí toàn quốc đến năm hai nghìn.
Gọi là quy hoạch của chính phủ Việt Nam.
Ngay trong ngày 3 tháng 4 năm 2019, ngày Thủ tướng Chính phủ Việt Nam ký phê duyệt quy hoạch.
Trang tiếng Việt của RFA đã đăng bài với nhan đề cho rằng quy hoạch sẽ giảm số lượng, vẫn kiểm soát chặt.
Và khôi hài là ngay câu đầu tiên, RFA giới thiệu quy hoạch ký ngày 2 tháng 4, tức là sớm hơn một ngày so với thời điểm ký thực tế.
Chi tiết này khiến RFA mắc một lỗi sơ đẳng trong nghề báo, bởi nếu không cẩu thả, xem thường người đọc, họ phải thấy bản quy hoạch quy định.
Quyết định này có hiệu lực thi hành kể từ ngày ký ban hành là ngày 3 tháng 4, không phải là ngày 2 tháng 4.
Tiếp sau RFA là bài của BBC, VOA cùng đăng ngày 9 tháng 4 năm 2019 và gần đây là cái gọi là bàn tròn.
Việt Nam cần làm gì để cải tiến tự do báo chí, công bố trên BBC ngày 10 tháng 5 năm.
Chỉ căn cứ vào câu hỏi sử dụng trong các tiêu đề như vi hiến, làm thất nghiệp, coi báo chí là công cụ là đã phần nào có thể nhận ra các địa chỉ truyền thông trên tiếp cận văn bản quy hoạch một cách thiếu thiện chí.
Điều này thể hiện rõ hơn khi đa số cá nhân được phỏng vấn vốn vẫn thường xuất hiện trên RFA, BBC, VOA.
Mỗi khi các địa chỉ truyền thông này cần phê phán, vu khống, xuyên tạc một sự kiện, vấn đề nào đó tại Việt Nam.
Hòa giọng với RFA, BBC, VOA, một vài người vốn đã từng là nhà báo nhưng lâu nay đã quay lưng lại với đất nước, dân tộc.
Thường xuyên lên mạng xã hội bịa đặt vu cáo, thể hiện thái độ thiếu thiện trí với Đảng và Nhà nước.
Cũng công bố những luận điệu vu khống xuyên tạc đối với báo chí.
Thậm chí còn xúc phạm một số tờ báo chính thống có uy tín trong bạn đọc.
Mặc dù vậy, dù rào đón chỉ là số hiếm hoi ủng hộ bản quy hoạch.
VOA vẫn phải dẫn ý kiến một nhà báo trong nước nhận xét bản quy hoạch là vô cùng cần thiết.
Thực tế, những hiện tượng trên không có gì bất thường.
Chỉ là sự nối dài các hành vi chống phá xuyên tạc về báo chí Việt Nam.
Mà nhiều năm nay các thế lực thù địch và một số tổ chức cá nhân.
Thiếu thiện chí với Việt Nam vẫn tiến hành.
Vì thế không thể trông đợi họ ủng hộ một bản quy hoạch.
Mà mục tiêu duy nhất là thúc đẩy hoạt động báo chí ở Việt Nam.
Phát triển lành mạnh, tiên tiến, nhân văn, phong phú.
Với các tổ chức cá nhân phản đối xuyên tạc bản quy hoạch.
Thì từ rất lâu, nhân danh dân chủ nhân quyền được quy chiếu từ các mưu đồ chính trị đen tối.
Họ luôn kêu gào, cổ vũ một thứ tự do báo chí vô nguyên tắc, ngoài khuôn khổ pháp luật.
Bất chấp pháp luật, đồng thời vẽ ra bức tranh mỹ miều về tự do báo chí phương Tây.
Đòi Việt Nam phải tổ chức quản lý báo chí theo mô hình báo chí phương Tây.
Rồi đòi tư nhân hóa báo chí để biến báo chí ở Việt Nam thành công cụ phục vụ mưu đồ của họ.
Với dã tâm đó, họ cổ vũ cho thứ tự do báo chí không xây dựng trên nền tảng của sự trung thực và tôn trọng sự thật.
Đối với họ, bất cứ ai viết ra cái gì đưa lên mạng cũng là nhà báo.
Và làm báo có nghĩa là cứ việc tha hồ tự tung tự tác thông tin.
Bất chấp sự thật, bất chấp lương tri, bỏ qua tính trung thực để xuyên tạc sự thật.
Viết theo ý muốn của thế lực thao túng ngòi bút.
Đó là lý do để trên địa chỉ truyền thông của các tổ chức cá nhân thường lớn tiếng vu cáo Việt Nam.
Vi phạm tự do báo chí, luôn xuất hiện thông tin bịa đặt, sai lạc, bình luận không trung thực.
Đồng thời cũng lý giải vì.
Sao tung tin giả, fake news, công bố thông tin mà không phải chịu trách nhiệm?
Như theo nguồn tin riêng, theo nguồn tin chưa được kiểm chứng, nguồn tin đề nghị giấu tên cho biết.
Hoặc thường xuyên bình luận theo thuyết âm mưu để đẩy vấn đề, sự kiện, hiện tượng được đề cập theo hướng tiêu cực.
Cố tình gieo rắc loại giá trị họ tôn thờ, vốn không xa lạ đối với họ.
Để rồi khi thực tế chứng minh thông tin được đưa ra là sai trái, bịa đặt.
Thì tác giả, nơi đăng tải im bặt như chưa có gì xảy ra.
Chưa kể, từ số người mà họ nhắc tới qua luận điệu họ sử dụng bảo vệ số người này để vu cáo Việt Nam vi phạm tự do báo chí.
Không khó nhận ra đó là những người vi phạm pháp luật đã bị pháp luật xử lý.
Nói cách khác, nhân danh tự do báo chí theo ý đồ riêng.
Họ biện hộ cho số người viết lách trên mạng để hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Tuyên truyền chống nhà nước Việt Nam, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Những người đang vu khống bịa đặt về vấn đề tự do báo chí ở Việt Nam.
Ngợi ca tự do báo chí phương Tây nếu thực sự còn chút lương tâm và liêm sỉ.
Cũng nên tự suy nghĩ và cần biết điều ông Russell ở Mỹ nói.
Từ nhiều năm nay, ở đất nước này, đồng tiền kiểm soát chính sách báo chí.
Rất ít tờ báo dám phát ngôn trên lập trường của đông đảo nhân dân.
Những tờ báo này được trợ cấp, do đó chúng nói ngôn ngữ của các ông chủ.
Hay tác giả cuốn Độc quyền truyền thông viết.
Các tập đoàn có chiến lược kiểm soát riêng đối với báo chí.
Từ chuẩn bị nội dung đến đăng tải thông tin.
Không một chương trình nào, dù là tin tức hay giải trí.
Đến được với công chúng nếu không qua sự kiểm duyệt của người quản lý.
Các tập đoàn này cũng bóp nghẹt các công ty truyền thông nhỏ lẻ.
Cung cấp những thông tin thiếu hụt cho công chúng.
Trong cuộc chơi đó, vai trò của công chúng hầu như không có.
Từ hệ lụy nguy hại do thông tin sai lệch từ báo chí với các cuộc bầu cử.
Mà Liên Hợp Quốc xác định, chủ đề Ngày tự do báo chí thế giới năm hai nghìn.
Là truyền thông vì dân chủ, báo chí và các cuộc bầu cử trong thời đại của những thông tin sai lệch.
khi tin giả hoành hành gây tác hại của báo chí báo chí và các cuộc bầu cử trong thời đại của những thông tin sai lệch
khi tin giả hoành hành gây tác hại khôn lường
Chính quyền Singapore đã thông qua đạo luật quy định.
Người bị phát hiện đăng thông tin sai lệch trên các phương tiện truyền thông ở Singapore.
Phải nhận mức phạt lên đến 50.000 đô la Singapore, khoảng 37.000 đô la Mỹ, hoặc 5 năm tù giam.
Nếu nội dung giả mạo được đăng bằng cách sử dụng tài khoản ẩn hoặc cả hai.
Thì số tiền phạt sẽ tăng lên tối đa là 100.000 đô la Singapore.
Hoặc thời hạn tù là 10 năm.
Đây là điều mà những ai đang nhân cơ hội quy hoạch báo chí được triển khai ở Việt Nam.
Để phê phán cần tham khảo, rồi tự vấn xem hành xử như vậy có phù hợp với lương tri hay không.
Nếu những ai thực tâm mong muốn ở Việt Nam có một nền báo chí hiện đại, phong phú, sinh động.
Luôn đem tới và luôn hướng công chúng đến những giá trị nhân văn.
Vì sự phát triển của xã hội và con người.
chắc chắn sẽ ủng hộ các nền báo chí của việt nam
Ủng hộ bản quy hoạch mà chính phủ Việt Nam đã ban hành.
Bởi mục tiêu cuối cùng của việc quy hoạch này.
Là đáp ứng ngày càng tốt hơn các yêu cầu của tiến trình phát triển đất nước, phát triển con người.
Đó là động hướng tinh thần tích cực vốn có của mọi tổ chức cá nhân có lương tri.
Có niềm tin vào sự phát triển của một xã hội văn minh.
Do đó, việc một số tổ chức cá nhân sử dụng thủ đoạn xuyên tạc, suy diễn.
Để phản đối bản quy hoạch báo chí mà Việt Nam ban.

Không chỉ thể hiện thái độ thiếu thiện chí của họ.
Mà còn cho thấy họ đã tự đặt liêm sỉ sang một bên để thực hiện ý đồ xấu.
Xét đến cùng, những ý kiến phản đối xuyên tạc đó.
Vẫn là tiếp tục cố tình dấn sâu hơn trên con đường tiến công vào nền tảng tư tưởng của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tiến công đường lối và các chủ trương chính sách ích nước lợi dân của chế độ xã hội.
Làm băng hoại hệ thống giá trị văn hóa.
Làm tha hóa con người.
Làm chệch hướng của Việt Nam.
Trên con đường đi lên phía trước.
Nhưng đó chỉ là nỗ lực tuyệt vọng.
Dù cố gắng đến thế nào.
Chắc chắn họ cũng sẽ thất bại.
Không thể ngăn cản được sự phát triển của Việt Nam nói chung.
Của báo chí Việt Nam nói riêng.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần còn lại của bài.
Phát triển nền báo chí chuyên nghiệp, hiện đại, nhân văn.
Của các tác giả Đông Á và Quang Hà.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.